Tại Thượng Hải, Trung Quốc, thành phố này mới đây đang điều tra thông tin lan truyền trên Internet.
Về việc người dân trong khu phong tỏa được phát vịt chuyển màu xanh khi chế biến.
Thực hư ra sao, chúng ta hãy cùng tìm hiểu.
Theo nội dung bài viết được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội WeChat của Trung Quốc.
Trong những gói nhu yếu phẩm được chính quyền khu Zhipu, quận Phố Đông, Thượng Hải phát cho người dân hồi tuần trước.
Có những con vịt chuyển sang màu xanh trong khi nấu.
Tuy nhiên, khi tìm hiểu và xác minh, chính quyền địa phương khẳng định thông tin trên là không có thực.
Và những hình ảnh chia sẻ trên mạng xã hội thực chất xảy ra tại thành phố Quảng Châu.
Dẫn thông tin được đăng trên trang web chuyên làm rõ tin đồn của thành phố Thượng Hải.
Trang Simin Evening News cho biết bức ảnh được cho là chụp con vịt màu xanh.
Thực chất do một người dùng mạng đăng tải khi đang nấu món gà truyền thống của Quảng Đông.
Người đàn ông này bất ngờ khi thấy màu sắc con gà chuyển sang màu xanh trong khi nấu.
Và đăng tải bức ảnh lên mạng xã hội.
Hãng tin của Trung Quốc cũng cho biết chính quyền Jodhpur phát miễn phí nhu yếu phẩm cho người dân.
Trong khu vực phong tỏa từ đầu tháng 4, nhưng chưa từng nhận được phản ánh của người dân.
Về trường hợp vịt chuyển sang màu xanh khi chế biến.
Cảnh sát Thượng Hải cũng cảnh báo sẽ nghiêm trị các trường hợp lan truyền tin đồn gây mất trật tự xã hội.
Hồi tuần trước, Văn phòng Quản lý Thông tin Internet Thượng Hải đã ngưng hoạt động.
Ba nhóm trò chuyện trên WeChat vì hành vi thêu dệt và lan truyền tin đồn.
Chủ yếu liên quan tới công tác ứng phó với dịch COVID-19 của thành phố.
23 người đã bị phạt liên quan tới hành vi phát tán tin đồn nhảm.
Thành phố Thượng Hải đang trải qua đợt phong tỏa kéo dài một tháng do đợt bùng phát biến chủng Omicron.
Chính quyền địa phương đã phát nhu yếu phẩm hàng ngày miễn phí cho người dân.
Bao gồm gạo, sữa, mì, rau, thịt.
Tuy nhiên, trong những ngày qua, xuất hiện tình trạng người dân phản ánh về việc nhận được thực phẩm bị mốc.
Khiến chính quyền địa phương phải yêu cầu thu hồi, theo báo Bưu điện Hoa Nam SCMP.